Tối qua, lãnh đạo phòng y tế thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội cho biết là trên địa bàn vừa ghi nhận.
Ca mắc COVID-19 có lịch sử dịch tễ đi xem bóng đá tại sân vận động Mỹ Đình.
Vào tối ngày 11 tháng 11, trận Việt Nam Nhật Bản.
Trước khi vào sân thì người này có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Theo lãnh đạo phòng y tế thị xã Sơn Tây, ca mắc COVID-19 này là nam thanh niên 30 tuổi.
Trú tại Tân An, xã Sơn Đông, thị xã Sơn Tây, được phát hiện dương tính với virus sars cov hai.
Vào ngày 17 tháng 11 thông qua sàng lọc ho sốt ngoài cộng đồng.
Qua truy vết, tại Sơn Tây có 13 F1 liên quan đến trường hợp này.
Đơn vị đã liên hệ với CDC Hà Nội, các quận huyện để thông báo khẩn và điều tra dịch tễ.
Theo Sở Y tế Hà Nội, ngày 17 tháng 11 trên địa bàn thành phố ghi nhận 258 ca mắc mới.
Trong đó có 82 ca cộng đồng, 109 ca tại khu cách ly và 67 ca tại khu phong tỏa.
Thành phố tiếp tục tăng cường cách ly xét nghiệm đối với người từ các tỉnh.
Thành phố khác đến và về địa bàn. Trong đó.
Yêu cầu người dân phải khai báo y tế và thông báo cam kết với chính quyền địa phương.
Trong suốt thời gian cách ly tự theo dõi sức khỏe, luôn thực hiện 5K.
Nếu có bất kỳ triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín như ho, sốt, đau rát họng.
Mất hoặc giảm khứu giác, vị giác cần báo ngay cho cơ quan y tế địa phương.
nếu có bất kỳ triệu chứng nghiệm đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi